Ngày 17 tháng 6, gần 1.000 thí sinh đã đến làm thủ tục, nghe phổ biến quy chế thi, kỳ thi tuyển sinh văn bằng 2 vào các trường Công an Nhân dân.
Và đến nay, công tác chuẩn bị từ cơ sở vật chất đến việc đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi này đã sẵn sàng, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Học viện An ninh Nhân dân là điểm thi có số lượng thí sinh đăng ký dự thi văn bằng 2 đông nhất với gần 200 thí sinh.
4 giờ chiều, các em thí sinh có mặt để nghe phổ biến quy chế thi.
Thí sinh Nguyễn Văn Đạt đã tốt nghiệp loại khá trường đại học FPT và đã đi làm được 3 năm.
Nhưng với mong muốn được đứng trong hàng ngũ công an nhân dân nên em quyết định nộp hồ sơ thi tuyển sinh văn bằng 2 Học viện An ninh Nhân dân đợt này.
Và em thấy là trường Học viện An ninh Nhân dân này là một trong những ngôi trường hàng đầu có lịch sử truyền thống hàng đầu của ngành an ninh nhân dân.
Chính vì vậy thì em đặt mục tiêu là em sẽ tham gia và em sẽ cố gắng phấn đấu.
Để có thể được đỗ trong kỳ thi này.
Tuyển sinh văn bằng 2 năm 2023 được chia làm hai đợt.
Đợt 1 diễn ra vào ngày 18 tháng 6 và đợt 2 dự kiến diễn ra vào tháng 11.
Trong đợt một này có khoảng gần 1.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Ngoài đảm bảo cơ sở vật chất từ nơi ăn, trốn ở, đảm bảo điều kiện phòng thi không quá 24 thí sinh.
Để đảm bảo an ninh an toàn, các trường, học viện tổ chức thi cũng có sự phối hợp chặt chẽ với Cục Đào tạo.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Công an các đơn vị địa phương tổ chức thi.
Việc đảm bảo an ninh an toàn nó phải được thực hiện trong toàn bộ các khâu của quá trình tổ chức thi.
Từ khâu ra đề, khâu làm phách, khâu chấm thi, lên điểm thì đều phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Và tất cả các khâu đó thì đều có sự tham gia của các đơn vị chức năng của Học viện An ninh Nhân dân.
Như là đội bảo vệ, ban giám sát.
Ngoài ra thì Học viện An ninh còn mời Cục Bảo vệ An ninh.
Chính trị nội bộ có cử cán bộ tham gia toàn bộ các khâu trong quá trình thi.
Cũng như trong quá trình hoạt động của các ban chuyên môn.
Thế rồi về đảm bảo trật tự an toàn thì Học viện An ninh cũng đã phối hợp với Công an Hà Nội.
Đề nghị cử cán bộ ra giữ trật tự an toàn cái khu vực cổng thi, phòng thi.
Đây là năm thứ ba Bộ Công an tuyển sinh văn bằng hai.
Với mục tiêu đổi mới phương thức tuyển sinh trong công an nhân dân.
Nâng cao nguồn nhân lực đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới. Cái điều kiện dự thi năm nay thì cái đối tượng dự thi là phải tốt nghiệp cái đại học chính quy loại khá trở lên, ở những cái ngành nghề mà phù hợp với những cái ngành nghề dự tuyển tổ chức đào tạo trong các học viện trường Công an nhân dân. Và đối với các em mà tốt nghiệp các cái ngành về cái kỹ thuật, khoa học tự nhiên, công nghệ máy tính thì tốt nghiệp loại trung bình trở lên, và cái điểm thi tốt nghiệp hoặc là các học phần chuyên môn thì đạt mức khá.
Về cái học lực văn bằng thì các em phải có các điều kiện về sức khỏe.
Về chiều cao, cân nặng, về chỉ số cân đối của cơ thể.
Để đảm bảo cái mục tiêu chương trình đào tạo cũng như là mục tiêu yêu cầu.
Sau này ra công tác tại các đơn vị chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Với cái yêu cầu điều kiện tương đối cao, tuy nhiên thì cái hồ sơ dự tuyển năm nay.
Thì lại tăng hơn so với 2 năm vừa qua.
Và đặc biệt là có rất nhiều các hồ sơ dự tuyển, hồ sơ của các em thí sinh.
Thì là có cái tốt nghiệp loại khá giỏi trở lên.
Cũng trong ngày hôm nay, tình nguyện viên các trường, Học viện Công an Nhân dân.
Cũng đã ra quân đồng hành cùng thí sinh trong kỳ thi này.
Sáng mai 18 tháng 6, các thí sinh sẽ chính thức bước vào kỳ thi tuyển sinh.
Văn bằng hai các trường Công an Nhân dân với các môn theo quy định.